Kính chào quý vị và các bạn.
Sang ngày mai, tình trạng nắng nóng tại khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm đi.
Với mức nhiệt cao nhất còn ở mức là 32 ba mươi năm độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Sau đó từ đêm mai, thời tiết trên khu vực sẽ biến đổi mạnh khi có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, đồng thời sẽ chấm dứt nắng nóng ở khu vực này.
Với nền nhiệt độ giảm mạnh tới 6 cho đến 8 độ.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai ngày 7 tháng 5 vẫn còn nắng nóng trên diện rộng.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 36, có nơi là trên 39 độ.
Sau đó từ đêm ngày mùng 7 thì sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Đồng thời chấm dứt nắng nóng ở khu vực này với nền nhiệt độ giảm mạnh tới 5 cho đến 7 độ.
Trong ngày mùng 8 và ngày mùng 9.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trong ngày mai, nắng nóng tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế giảm đi đôi chút.
Nhưng vẫn ở mức gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng là 35 ba mươi tám độ, có nơi là trên 39 độ.
Từ đêm ngày mùng 7 trên khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Cùng với đó nhiệt độ sẽ giảm mạnh, cao nhất trong ngày không quá mức là 30 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong ngày mai vẫn có nắng nóng.
Có nơi xảy ra nắng nóng gai gắt với mức nhiệt cao nhất là 35 ba mươi tám độ.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận chỉ có nắng nóng nhẹ.
Sang hai ngày mùng 8 và ngày mùng 9 thì nắng nóng sẽ thuyên.
Giảm với nhiệt độ cao nhất ở mức là 31 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai còn xảy ra nắng nóng nhẹ vài nơi.
Với mức nhiệt cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi còn cao hơn.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác. Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Trong 24 giờ tới, Nam Bộ có nắng nóng trên diện rộng.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ thì có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất đạt ở mức là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Mưa rào rải rác xuất hiện về lúc chiều tối.
Trong hai ngày mùng 8 và ngày mùng 9 thì mưa trên khu vực có xu hướng gia tăng dần.
Mức nhiệt sẽ giảm chậm mỗi ngày khoảng một.